Từ khoảng đêm nay, một bộ phận không khí lạnh mới sẽ tiếp tục được bổ sung xuống nước ta.
Tuy nhiên, không khí lạnh lần này không khiến cho mưa rông tăng mạnh.
Mà chỉ làm cho nền nhiệt giảm nhẹ.
giao động ở mức là 13 hai mươi ba độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Trời vẫn rét, có nơi rét đậm rét hại.
Tuy không gây tăng mưa nhưng khi dịch chuyển ra phía đông.
Không khí lạnh sẽ làm cho sương mù xuất hiện dày đặc hơn vào lúc sáng sớm.
Vì vậy nếu phải tham gia lưu thông trên đường vào thời điểm này.
Người dân nên chủ động hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn.
Đi sâu vào khu vực Trung Bộ, do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông.
Kết hợp với không khí lạnh dồn xuống.
Nên tại khu vực từ Quảng Trị đến Đà Nẵng có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông.
Lượng mưa phổ biến ở mức là từ 40 đến 80 mm.
Đặc biệt phần từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận.
Lượng mưa có thể đạt ở mức là 100 hai trăm linh mm.
Có nơi là trên 250 mm.
Vì vậy người dân cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất.
Tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Do có mưa nên nền nhiệt không có cơ hội tăng cao.
Dự báo nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Tại khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế là 19 hai mươi hai độ.
Đà Nẵng cho đến Phú Yên là từ 22 đến 25 độ.
Còn khu vực Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận là từ 26 đến 29 độ.
Xa nở phía Nam, khu vực phía đông của Tây Nguyên.
Và các tỉnh thành Nam Bộ có mưa, mưa vừa.
Cục bộ có mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Với lượng mưa đạt ở mức là 40 70 mm.
Có nơi là trên 100 mm.
Người dân cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét.
Xa lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Do có mưa nên nền nhiệt trên hai khu vực này giảm nhẹ.
Tại Tây Nguyên ở mức là 15 hai mươi sáu độ.
Còn tại Nam Bộ là 21 ba mươi độ.
Có nơi còn cao hơn.
Đến với Biển Đông.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Với gió đông bắc cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Biển động mạnh.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo.
Hoàng Sa và Trường Sa.
Sẽ không vượt qua mức là 27 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng sớm nhiều mây.
Có lúc có mưa nhỏ.
Kèm sương mù và sương mù nhẹ giải rác.
Trời rét, nhiệt độ từ 15 đến 23 độ.